Vào ngày 5 tháng 7, lãnh đạo trại giam A20 thuộc Bộ Công an đóng ở xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên cho biết.
Đơn vị đã phát đi lệnh truy nã đối với phạm nhân Bùi Văn Út, 28 tuổi, trú tại xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Bùi Văn Út đã trốn khỏi trại giam của đơn vị vào lúc 15 giờ cùng ngày.
Theo lệnh truy nã, Bùi Văn Út thường trú tại xã Phú Lạc, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Có đặc điểm nhận dạng cao 1m57, có nốt ruồi cách 1 cm dưới sau mép phải.
Bùi Văn Út bị bắt giữ vào ngày 18 tháng 10 năm 2021. Đối tượng hiện đang thụ án 12 tháng tù về tội trộm cắp tài sản.
Phạm Nhân Út được chuyển từ nhà tạm giữ của công an huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Đến trại giam A20 thuộc Bộ Công an đóng tại xã Xuân Phước, huyện Đồng Xuân vào ngày 16 tháng 12 năm 2021.
Phạm nhân chỉ còn 3 tháng nữa là mãn hạn tù.
Các lực lượng của trại giam A20 thuộc Bộ Công an.
Đang khẩn trương truy bắt Bùi Văn Út, đồng thời kêu gọi các lực lượng chức năng.
Chính quyền địa phương cùng nhân dân hỗ trợ truy bắt phạm nhân.